Ngày 23 tháng 5, đoàn khảo sát của Ban Tuyên giáo Trung ương do đồng chí Quế Đình Nguyên.
Phó Tổng biên tập báo Nhân dân, thành viên Ban chỉ đạo đề án sơ kết kết luận 29 của Ban Bí thư.
Làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Bình Dương về việc thực hiện kết luận số 29 của Ban Bí thư.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 11 của Bộ Chính trị khóa 8 về việc mua và đọc báo tạp chí của Đảng.
Tại buổi làm việc, các đại biểu tham gia và đoàn công tác đã trao đổi thảo luận và khẳng định vai trò định hướng.
Của báo, tạp chí của Đảng trong công tác thông tin tuyên truyền, đồng thời trao đổi đề xuất ý kiến.
Nhằm tiếp tục đổi mới nội dung và hình thức, đa dạng hóa các đối tượng mua và đọc.
Cũng như các giải pháp nâng cao chất lượng việc mua và đọc báo tạp chí của Đảng tại địa phương đi vào thực chất.
Hiệu quả nhằm khẳng định vai trò chủ đạo trong công tác thông tin tuyên truyền của báo, tạp chí của Đảng tại địa phương.